Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị đến với chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự trưa nay sẽ có những nội dung chính sau đây.

Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Malaysia Mahathir đã đến thăm Việt Nam từ ngày 26 tháng 8 đến ngày 28 tháng 8.
Hôm nay, lễ đón chính thức Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad đã được tổ chức trọng thể tại Phủ Chủ tịch.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì lễ đón.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên đến Việt Nam của Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad kể từ khi ông nhậm chức vào tháng 5 năm hai nghìn.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Malaysia diễn ra trong bối cảnh quan hệ hai nước có nhiều tiến triển thuận lợi.
Về quan hệ chính trị, trao đổi đoàn thường xuyên diễn ra ở cấp cao, các cấp và giao lưu nhân dân.
Quan hệ giữa Việt Nam và Malaysia luôn được các thế hệ lãnh đạo hai nước không ngừng vun đắp và phát triển.
Cả về chiều rộng và chiều sâu, góp phần củng cố quan hệ hữu nghị và hợp tác sâu rộng giữa hai nước.
Cùng với đà phát triển trong quan hệ chính trị, quan hệ thương mại và đầu tư cũng phát triển nhanh chóng.
Ghi nhận nhiều tín hiệu tích cực và có nhiều tiềm năng phát triển.
Đến nay, hợp tác giữa Việt Nam và Malaysia trên các lĩnh vực kinh tế thương mại.
Hợp tác an ninh quốc phòng, lao động, du lịch được thúc đẩy.
Hai nước phối hợp hiệu quả tại các diễn đàn khu vực quốc tế, nhất là ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Trong suốt chặng đường hơn 45 năm qua, quan hệ hợp tác và hữu nghị giữa hai nước không ngừng được củng cố.
Và phát triển trên tất cả các lĩnh vực như chính trị ngoại giao, quốc phòng an ninh, kinh tế, giao lưu văn hóa.
Hôm nay 27 tháng 8.
Đoàn công tác chính phủ do đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Làm trưởng đoàn đã làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế về kết quả thực hiện năm dân vận khéo.
Công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại, tố cáo, thực hiện nhiệm vụ kinh tế xã hội.
Phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật, phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả. Làm việc với đoàn công tác, tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết tỉnh đã đạt được một số kết quả tích cực trong phát triển kinh tế xã hội. Tuy nhiên, tỉnh vẫn còn một số hạn chế như thu nhập bình quân đầu người và thu ngân sách còn thấp, công tác bảo tồn tôn tạo di tích còn nhiều vướng mắc, công tác di dời các
đoàn công tác chính phủ do đồng chí trương hòa bình ủy viên bộ chính trị phó thủ tướng thường trực chính phủ
Và ý kiến phân tích đóng góp từ các đồng chí đại diện các bộ ngành.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã đánh giá cao những nỗ lực mà chính quyền nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đạt được.
Đồng thời lưu ý một số vấn đề tỉnh Thừa Thiên Huế cần chú ý quan tâm triển khai trong thời gian tới.
Chiều qua, Thủ tướng Singapore Lý Hiển Long đã tiếp đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và đoàn đại biểu cấp cao thành phố.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Singapore từ ngày 24 đến 28 tháng 8.
Phát biểu tại buổi tiếp, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cho biết mong muốn góp phần làm sâu sắc mối quan hệ giữa Việt Nam.
trong đó có thành phố Hồ Chí Minh với Singapore trên nền tảng mối quan hệ chiến lược song phương.
Khẳng định Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm kinh tế hàng đầu của Việt Nam.
Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng nhìn nhận địa phương đang đối mặt với nhiều thách thức liên quan tới quy hoạch.
Hạ tầng, tăng dân số, tình trạng ngập úng và sụt lún đô thị.
Vì vậy, thành phố rất mong muốn tham khảo kinh nghiệm của Singapore để lập kế hoạch phát triển trong vòng 5 đến 10 năm tới.
Cùng với đó, Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn hai bên thảo luận.
Tiến tới ký kết các biên bản ghi nhớ về quy hoạch và phát triển đô thị, đào tạo nguồn nhân lực chất lượng quốc tế.
Về phần mình, Thủ tướng Lý Hiển Long cho biết, Singapore mong muốn thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ hợp tác toàn diện với thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và Việt Nam nói chung.
Đối với vấn đề phát triển nguồn nhân lực, Thủ tướng Lý Hiển Long chia sẻ.
Thành phố Hồ Chí Minh nên có chương trình tiếng Anh sớm cho trẻ em trước khi bước vào cấp tiểu học.
Cùng ngày, Bí thư Thành ủy Nguyễn Thiện Nhân cũng đã có các cuộc làm việc với lãnh đạo Bộ Giáo dục Singapore.
Ông Peter Ho, cố vấn cao cấp của Trung tâm Chiến lược Tương lai và Cục Giao thông Đường bộ Singapore.
Trước đó, trong hai ngày 24 và 25 tháng 8, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn đã đến thăm và nói chuyện.
Với cán bộ, nhân viên Đại sứ quán Việt Nam tại Singapore.
Ngày 27 tháng 8 tại thành phố Thanh Hóa, phiên họp toàn thể lần thứ 20 của Ủy ban Pháp luật Quốc hội đã khai mạc. Phiên họp sẽ diễn ra trong 2 ngày.
phiên họp sẽ diễn ra trong hai ngày hai mươi bảy và hai mươi tám tháng tám để thẩm tra dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều
Của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, thẩm tra tờ trình và đề án của Chính phủ về việc thành lập.
4 phường thuộc thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh, sắp xếp các xã thành lập các phường và thị xã Kinh Môn.
Tỉnh Hải Dương, thành lập thị xã Sapa và các phường trực thuộc tại huyện.
Sapa, tỉnh Lào Cai, thẩm tra báo cáo sơ kết 5 năm triển khai thi hành hiến pháp năm 2013.
Và báo cáo tình hình thực hiện nghị quyết số 67 của Quốc hội về tăng cường công tác kiểm tra thi hành luật pháp lệnh.
Nghị quyết của Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Phiên họp cũng sẽ cho ý kiến về dự thảo báo cáo kết quả giám sát văn bản quy phạm pháp luật năm 2019 của Ủy ban Pháp luật Quốc hội.
Thủ tướng vừa ký quyết định phê duyệt.
Biên chế công chức hưởng lương từ ngân sách nhà nước của các cơ quan hành chính nhà nước.
Và biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước năm hai nghìn hai mươi.
Cụ thể, biên chế công chức trong các cơ quan tổ chức hành chính nhà nước là hơn 251.000 biên chế.
Trong đó các cơ quan tổ chức hành chính thuộc bộ, cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ.
Tổ chức do chính phủ, Thủ tướng thành lập mà không phải là đơn vị sự nghiệp công lập là 108.368 biên chế.
Các cơ quan tổ chức hành chính thuộc cơ quan của Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, cấp huyện là 142.767 biên chế.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài là 1.068 biên chế.
Tổng biên chế của các hội có tính chất đặc thù hoạt động trong phạm vi cả nước là 686 biên chế.
Biên chế công chức dự phòng là 628 biên chế.
So với năm 2019, tổng số biên chế công chức năm 2020 giảm hơn 6.000 biên chế.
Hôm qua, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố thêm 5 bị can là đồng phạm trong vụ án.
Vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ, đưa hối lộ.
Tại Tổng Công ty Viễn thông Mobifone, Bộ Thông tin và Truyền thông và các đơn vị liên quan.
Căn cứ kết quả điều tra vụ án và tài liệu chứng cứ thu thập được, ngày 26 tháng 8.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét.
Áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú về tội vi phạm quy định về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công.
Gây hậu quả nghiêm trọng, quy định tại Điều 220 Bộ Luật Hình sự năm 2015 với vai trò đồng phạm đối với 5 cá nhân.
Gồm Phan Thị Hoa Mai, sinh năm 1966, thành viên Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Hồ Tuấn sinh năm 1965, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Hiện là phó tổng giám đốc Mobile Phone.
Nguyễn Đăng Nguyên, sinh năm 1976, Phó Tổng Giám đốc phụ trách Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone.
Nguyễn Bảo Long, sinh năm 1972, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone.
Nguyễn Mạnh Hùng sinh năm 1969, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Viễn thông Mobile Phone.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung làm rõ hành vi của các bị can đã khởi tố.
Và giải quyết vụ án theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo chương trình.
Khuyến cáo hạn chế đưa khách du lịch đến Hồng Kông, Trung Quốc.
Khuyến cáo hạn chế khách tham quan du lịch đến với Hồng Kông, Trung Quốc.
Thời gian qua đã có nhiều cuộc biểu tình, tuần hành trên đường phố Hồng Kông, Trung Quốc.
Để bảo đảm an ninh, an toàn cho khách du lịch.
Tổng cục Du lịch đề nghị các sở văn hóa, thể thao và du lịch.
Sở Du lịch thông báo cho các đơn vị lữ hành quốc tế.
Cân nhắc hạn chế đưa khách đến các địa điểm tụ tập đông người.
Để tránh những hệ lụy đáng tiếc.
Và thực hiện nghiêm các hướng dẫn của cơ quan chức năng sở tại.
Trong trường hợp khẩn cấp, khách du lịch có thể liên hệ qua đường dây nóng.
Bảo hộ công dân của Tổng lãnh sự quán Việt Nam tại Hồng Kông, Trung Quốc.
Và Macau Trung Quốc.
+85 251 706.
Hoặc +85 228 359 308.
Và số điện thoại tổng đài bảo hộ công dân của Cục Lãnh sự Bộ Ngoại giao.

Thưa quý vị.
Để chuẩn bị cho công tác bảo đảm an toàn.
Chương trình giao lưu hữu nghị biên giới Việt Nam Campuchia năm 2019.
Và coi đây là một trong những nhiệm vụ quan trọng.
Nên ngay từ những tháng đầu tháng 7 đến nay.
Thì các lực lượng công an, quân sự, biên phòng trên địa bàn tỉnh An Giang.
Đã phối hợp chặt chẽ về trật tự an ninh.
Để chương trình được diễn ra thành công.
Đến thời điểm này, các lực lượng biên phòng, công an, quân sự và cảnh sát giao thông.
Ở huyện Tịnh Biên và thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
đã tiến hành khảo sát 100% các tuyến đường, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong việc đưa đón dẫn đoàn đại biểu khách mời.
Đồng thời phân công các lực lượng tăng cường tuần tra, kiểm soát 24 trên 24.
Xây dựng kế hoạch lập chốt trên các tuyến giao thông.
Và phân công cán bộ chiến sĩ trực từng chốt.
Làm nhiệm vụ phân luồng, bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trên tuyến đường trong ngày diễn ra sự kiện.
Hiện tại các mặt công tác chuẩn bị cuối cùng.
Của chương trình giao lưu hữu nghị Việt Nam Campuchia đã hoàn tất.
Quyết tâm bảo đảm an ninh, an toàn tuyệt đối.
Góp phần vào thành công chung của chương trình.
ngoài mùng chín và mùng mười tháng mười
Tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh.
Tổng cục Hải quan dự kiến tổ chức hội nghị.
Tổng cục trưởng Hải quan ASEM lần thứ 13.
Hội nghị sẽ có 53 đoàn đại biểu.
Từ cơ quan hải quan các nước thành viên ASEM tới tham gia.
Tổng cục Hải quan nhấn mạnh.
nối tiếp kế hoạch hành động hải quan asem hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Với vai trò là nước chủ trì hội nghị.
Hải quan Việt Nam dự kiến góp ý kiến về chương trình hành động.
Để đưa vào kế hoạch hành động hải quan ASEM hai nghìn.
Gồm ứng dụng cách mạng công nghiệp 4.
Trong việc tăng cường tích hợp.
Kết nối các hệ thống công nghệ thông tin.
Nhằm phục vụ công tác quản lý hải quan hiệu quả.
Và chiến dịch Hải quan xanh.
Nhằm bảo vệ môi trường và an ninh thương mại.
Sau một tháng đồng loạt tổng kiểm tra ô tô chở khách.
Ô tô vận tải container và mô tô.
từ ngày mười năm tháng mười ba
Đến ngày 14 tháng 8.
Lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã phát hiện.
Và lập biên bản xử lý gần 315.000 phương tiện vi phạm.
Trong đó đã phát hiện 160 trường hợp sử dụng ma túy.
Trong đó có hơn 27.600 ô tô khách.
Gần 265 mô tô.
Phạt tiền gần 160 tỷ đồng.
Và tước quyền sử dụng giấy phép lái xe hơn 47.600 trường hợp.
Tiến hành tạm giữ hơn 21 phương tiện các loại.
Đặc biệt qua công tác kiểm tra.
lực lượng cảnh sát giao thông cả nước
lực lượng cảnh sát giao thông cả nước đã xử lý hơn mười bốn bảy trăm linh trường hợp vi phạm nồng độ cồn
và phát hiện 160 trường hợp lái xe sử dụng ma túy.
Tiếp tục thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an.
Từ nay đến cuối năm.
Cảnh sát giao thông cả nước sẽ huy động lực lượng, phương tiện, thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ.
Công cụ hỗ trợ để tiếp tục phối hợp tổ chức.
Xử lý nghiêm các vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông.
Không để xảy ra tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Nhiệm vụ trước mắt là bảo đảm trật tự, an toàn giao thông, trật tự xã hội dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Và triển khai tháng cao điểm an toàn giao thông cho học sinh đến trường tháng 9.
Để mọi người dân đều có một kỳ nghỉ an toàn, vui tươi, lành mạnh bên người thân và gia đình.
Gần 500 cán bộ chiến sĩ cùng lực lượng địa phương đã được điều động khẩn cấp đến hiện trường.
Nhưng phải mất gần 2 ngày, lực lượng mới cơ bản khống chế được vụ cháy.
Khoảng 50 ha rừng trồng ở huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Phú Yên xác nhận vụ cháy rừng ở khu vực núi Kỳ Lễ, xã Hòa Định Tây, huyện Phú Hòa.
Đã cơ bản được dập tắt lúc 23 h đêm 26 tháng 8.
Tuy nhiên đã có ít nhất khoảng 50 hectare rừng từ 1 đến 5 năm tuổi của người dân bị thiêu rụi trên diện tích cháy hơn 100 hectare.
Ước thiệt hại trên 2 tỷ đồng.
Nơi thì tiến hành phối hợp với lực lượng công an, lực lượng kiểm lâm và lực lượng của địa phương xã Hòa Định Tây.
Tiến hành bằng biện pháp và triển khai chữa cháy theo kế hoạch.
Sau khi chúng tôi đã thực hiện nội dung này thì tiến hành ở từng vị trí và có phân công công tác chuẩn bị và chỉ huy lãnh đạo chữa cháy.
Trong thời gian là sớm nhất.
Trước đó, đám cháy bùng phát từ 10 h 30 phút ngày 25 tháng 8 tại khu vực núi Kỳ Lễ.
Sau đó lan rộng ra nhiều khu vực lân cận và kéo dài.
Có thời điểm lửa uy hiếp nhiều nhà dân bên dưới.
Tỉnh Phú Yên phải huy động 5 xe chữa cháy đến hiện trường bảo vệ.
Phát huy hết tinh thần thái độ trách nhiệm.
Và đang khống chế dập tắt các đám cháy.
Và cùng với bà con nhân dân các địa phương cũng như là đang kiểm soát ngọn lửa tại các đám rừng.
Đây là vụ cháy rừng lớn trong mùa khô năm nay ở tỉnh Phú Yên.
Nâng tổng diện tích thiệt hại lên đến trên 550 ha.
Chi cục Kiểm lâm tỉnh này cảnh báo.
Thời tiết vẫn còn khô hanh, nguy cơ xảy ra cháy rừng đang ở mức cao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Sáng ngày 27 tháng 8, áp thấp nhiệt đới ở vùng biển phía đông miền trung Philippines.
Đã mạnh lên thành bão và có tên gọi quốc tế là Podun.
Hồi 7 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,7 độ Vĩ Bắc, 127 độ Kinh Đông.
Cách đảo Luzon, Philippines khoảng 550 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8 là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
dự báo đến bảy giờ ngày hai mươi tám tháng tám bão podun di chuyển đến phía đông đông nam
Di chuyển nhanh theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 30 km.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 119,3 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 770 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Đến 7 giờ ngày 31 tháng 8, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 cho tới 15 km và còn có khả năng mạnh thêm.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão là cấp
tâm bão di chuyển theo hướng tây tây bắc mỗi giờ đi được từ mười cho tới mười năm km
Tỉnh Quảng Trị ghi nhận nắng hạn kéo dài, gió Tây Nam thổi mạnh.
Nước ở các hồ và đập thủy lợi đã cạn kiệt.
Làm cho lúa và hoa màu của bà con nơi đây luôn trong tình trạng khô héo và mất trắng.
Tỉnh Quảng Trị đang triển khai các biện pháp quyết liệt để tối thiểu hóa thiệt hại cho bà con.
Tuy nhiên, vô cùng khó khăn để có thể cứu được lúa và hoa màu đã bị khô hạn.
Để trồng 1 hectare đậu xanh như thế này, người dân vùng núi Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị.
Phải đầu tư từ 17 đến 20 triệu đồng.
Nhưng giờ đây đang ở trong tình trạng có trái mà không có hạt do thiếu nước.
Hiện tại toàn tỉnh có hơn 7.500 hectare lúa bị hạn.
Trong đó có hơn 2.000 hectare bị cháy và khả năng mất trắng.
Diện tích hoa màu và cây công nghiệp bị khô hạn hơn 3 hectare.
Trong đó mất trắng hơn 1.000 hectare.
Sở Nông nghiệp Phát triển nông thôn xây dựng kế hoạch để tham mưu Ủy ban tỉnh.
Có những chính sách hỗ trợ cho nông dân.
Đặc biệt là liên kết với doanh nghiệp để bao tiêu sản phẩm đầu ra.
Trước tình trạng nắng hạn kéo dài.
Tỉnh Quảng Trị đã triển khai đắp hàng chục đập.
Và lắp hơn 100 máy bơm để cứu lúa cũng như hoa màu.
Tuy nhiên, tình hình hạn hán ở tỉnh Quảng Trị đang có nhiều diễn biến phức tạp.
Nếu trời tiếp tục nắng nóng và không có mưa.
Các ngành chức năng ở tỉnh Quảng Trị đang phối hợp với các huyện, thị xã.
Triển khai nhiều giải pháp chống hạn.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại cho sản xuất nông nghiệp.
Quá trình biến đổi khí hậu cùng với sự tác động của thiên nhiên và con người.
Đã làm cho bờ sông tại Long An ngày càng sạt lở nghiêm trọng hơn.
Rông và lốc nhiều hơn.
Những tác động này đã khiến cho nhiều hộ nơi đây mất đất, mất nhà.
Thậm chí gây nguy hiểm cho tính mạng.
Chi cục Bảo vệ Nông thôn và Thủy lợi Long An cho biết.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Tỉnh đã xảy ra 11 điểm sạt lở làm mất đường giao thông, mất đất và mất nhà.
Viễn cảnh sạt lở bờ sông kênh rạch vẫn đang diễn biến.
Phức tạp với mức độ nghiêm trọng hơn.
Ước tính thiệt hại do thiên tai gây ra hơn 22 tỷ đồng.
Để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân sống tại các vùng có nguy cơ sạt lở.
Long An kiến nghị Trung ương xem xét hỗ trợ khoảng 160 tỷ đồng.
Để xây dựng bờ kè chống sạt lở khu vực ấp Rạch Chanh, xã Lợi Bình Nhơn, thành phố Tân An.
Nằm bên sông Vàm Cỏ Tây.
Bờ kè chống sạt lở khu vực miễu Ông Bần Quỳ, xã Nhật Minh, huyện Tân Trụ.
Dự án di rời 138 hộ dân ở xã Thanh Vĩnh Đông, huyện Châu Thành.
Và vùng có nguy cơ sạt lở vào khu tái định cư xã Long Hậu, huyện Cần Giuộc, tỉnh Long An.
Trong di chúc, Chủ tịch Hồ Chí Minh đề cập đến nhiều vấn đề.
Trong đó có việc nâng cao đời sống nhân dân.
Người từng căn dặn, Đảng cần phải có kế hoạch thật tốt.
Để phát triển kinh tế và văn hóa.
Nhằm không ngừng nâng cao đời sống của nhân dân.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
50 năm qua, cùng với cả nước, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã có nhiều việc làm thiết thực và cụ thể để nâng cao đời sống nhân dân.
Điển hình là phong trào làm nhà đại đoàn kết.
Hỗ trợ các hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Gia đình anh Tráng A Tùng là hộ có hoàn cảnh khó khăn.
Nhà đông con lại ốm đau bệnh tật thường xuyên.
Mong ước của anh là có một ngôi nhà che mưa che nắng, không phải đi ở nhờ.
Điều đó đã trở thành hiện thực.
Khi gia đình anh được Quỹ tín dụng nhân dân thị trấn Nông trường Mộc Châu đỡ đầu.
Hỗ trợ làm nhà đại đoàn kết.
Là nghĩ rằng là sẽ có ngày hôm nay, là sẽ có được ngôi nhà to và rộng lớn như thế này và chắc chắn như thế này. Thì trước kia thì nhà tôi thì cũng rất khó khăn, nhà thì nhỏ rồi bé, nhà cửa thì nó dột dột nước, mưa là nó dột. Thì cũng rất là cảm ơn các cấp các ngành. Bây giờ làm được nhà cửa rồi thì tôi cũng xin hứa là tôi sẽ cố gắng để lao động để vươn lên thoát nghèo. Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh về nâng cao đời sống cho nhân dân.
Những năm qua, huyện Mộc Châu đã vận động kết nối hơn 1.300 lượt tổ chức cá nhân.
Giúp 1.527 hộ nghèo vươn lên thoát nghèo bền vững.
Xây dựng quỹ vì người nghèo.
Với tổng số tiền trên 10 tỷ đồng.
Hỗ trợ làm 433 nhà đại đoàn kết cho người nghèo.
Do vậy, tỷ lệ hộ nghèo giảm mạnh từ 13% năm 2014 xuống còn 7% năm.
2018. Thế ngoài cái nhiệm vụ chính là để nhận tiền.
Gửi rồi đầu tư vốn cho bà con nhân dân.
Thì quỹ cũng rất là chú trọng cái công việc là làm cái công tác an sinh xã hội.
Như là xây nhà đại đoàn kết.
Như là tặng giải thưởng tài năng trẻ.
Rồi các cái thực hiện nhiều cái chương trình phúc lợi khác.
Thì trong cái chương trình cắt băng khánh thành nhà đại đoàn kết ngày hôm nay.
Thì là cũng là một trong cái.
Việc làm để học tập và làm theo tấm gương đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Và làm theo cái di chúc của Người.
Thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong những năm qua thì Đảng bộ thị trấn Đông Trường.
Luôn quan tâm đến nội dung đó là chăm lo đời sống cho nhân dân.
Và ở đây là tập trung cho những hộ nghèo.
Việc đầu tiên đó là Đảng bộ huy động từ đảng viên.
Đó là thành lập quỹ giảm nghèo bền vững trên địa bàn thị trấn Nông Trường.
Trong 2 năm mới phát động thì cũng đã thực hiện được hơn 200 triệu đồng.
Hỗ trợ sửa nhà cho các hộ nghèo.
Nội dung thứ hai đó là vận động các cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp, các cá nhân.
Hảo tâm trên địa bàn thị trấn Nông Trường.
Cũng đã huy động được trên 200 triệu đồng.
Và trong 5 năm đã thực hiện được 32 nhà đại đoàn kết.
Khắc ghi và hiện thực di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bằng những hành động và việc làm cụ thể thiết thực.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân huyện Mộc Châu.
Luôn thực hiện tốt các chính sách an sinh xã hội.
Giảm nghèo bền vững, nâng cao đời sống vật chất tinh thần.
Cho đồng bào các dân tộc đúng như lời căn dặn của người trước lúc đi xa.
Hàng trăm hộ ở khu tái định cư thôn Phò Ninh, xã Phong An.
Và tỉnh lộ 9 huyện Phong Điền, Thừa Thiên Huế.
2 năm qua bị buộc phải thức giấc từ 4 giờ sáng.
Phải mắc rèm tránh bụi để ăn cơm và sinh hoạt.
Nguyên nhân là bởi nơi họ sống.
Lại ở bên tuyến đường vận chuyển đất và đá.
Của các đơn vị khai thác mỏ.
Để đối phó với bụi và tiếng ồn.
Người dân ở trên trục đường này.
Đã phải đóng kín cửa nhà, răng màn chống bụi, tưới nước.
Thế nhưng những giải pháp này vẫn không giải quyết được vấn đề.
Cách đó không xa.
Người dân sống dọc tỉnh lộ 9 đến bữa ăn, giờ ngủ.
Là phải mang vật cản ra giữa đường.
Để hạn chế tốc độ qua lại, tránh bụi và tiếng ồn.